Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, nhờ có hơi ẩm từ những cơn mưa đêm và sáng sớm nay nên lúc này thì nền nhiệt ngày
Đầu tuần ở Bắc Bộ tương đối dễ chịu, chỉ từ 23 đến 26 độ, trời khá là mát mẻ. Trong ngày hôm nay thì rãnh mây dông sẽ suy yếu dần, vùng áp thấp phía Tây nhen nhóm phát triển trở lại.
Bắc Bộ trời sẽ có nắng và nhiệt độ sẽ tăng dần.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Bắc Bộ sẽ phổ biến ở ngưỡng là 30 ba 34 độ.
Riêng Quảng Ninh và Hải Phòng nhờ có gió biển thổi nên sẽ vẫn giữ được tiết trời mát mẻ với nhiệt độ là 29 ba 31 độ.
Đến tối và đêm nay ở các tỉnh vùng núi Bắc Bộ vẫn có khả năng lặp lại những cơn mưa rông.
Nhưng chỉ là những cơn mưa với lượng dưới 10 mm.
Không còn tác động của rãnh mây rông, vùng thấp nóng lại phát triển trở lại.
Vì thế ngày hôm nay ở Trung Bộ, nắng trải dài suốt dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Bình Thuận.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở khu vực này cũng sẽ tăng nhẹ.
Cụ thể cao nhất trong ngày ở Thanh Hóa, Nghệ An sẽ là 33 ba mươi bốn độ.
Còn phần từ Hà Tĩnh trở vào đến Bình Thuận sẽ là 34 đến 35 độ.
Hôm nay nắng nóng sẽ xảy ra ở các huyện vùng núi phía Tây, khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi. Và theo đà phát triển của vùng thấp nóng thì.
Từ ngày mai, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Ở các tỉnh thành phía Nam, đới gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế mà trong chiều tối và đêm ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên cũng như Nam Bộ tiếp tục có mưa rông nhiều nơi.
Phần phía bắc của Tây Nguyên hay là khu vực miền Đông Nam Bộ và các tỉnh ven biển miền Tây.
Sẽ là những vùng có khả năng xuất hiện mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Những cơn mưa rông về chiều và tối ở hai khu vực này.
Sẽ còn lặp đi lặp lại liên tục.
Trong vài ba ngày tới. Nền nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ là 28 đến 30 độ.
Còn đối với các tỉnh thành ở Nam Bộ sẽ là 31 đến 33 độ.
Trên biển, tối và đêm qua, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng đông bắc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Sẽ có gió mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật tới cấp 9 và có mưa rông mạnh, biển động mạnh.
Ở Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Đối với vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau sẽ có đới gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 8 khiến biển động.
Vùng biển từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và cả khu vực vùng Vịnh Thái Lan.
Có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh tới cấp 7.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.